Đắk Lắk là một trong những địa phương chưa ghi nhận ca mắc COVID-19.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch vẫn phải bảo đảm ở thời điểm hiện tại.
Do vậy, chiều ngày 14 tháng 7, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã đi kiểm tra các khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 do quân đội quản lý trên địa bàn tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk hiện có 3 cơ sở cách ly tập trung do Ủy ban Nhân dân tỉnh thành lập.
Ba cơ sở cách ly tập trung với khả năng tiếp nhận gần 5.400 người do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh chủ trì triển khai.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn công tác cũng đánh giá cao năng lực của cán bộ, chiến sĩ được giao trọng trách.
Thực hiện công tác cách ly khi đội ngũ này nắm rất vững về tình hình dịch bệnh và xử lý các tình huống y tế.
Bảo đảm yêu cầu về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong trường hợp được Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 giao tiếp nhận cách ly công dân Việt Nam.
Về nước tránh dịch covid 19, tỉnh Đắk Lắk sẵn sàng đón nhận, cách ly và điều trị cho công dân.